Là một ví dụ, mặc dù đã bị lực lượng cảnh sát giao thông nhiều lần ra tín hiệu dừng xe, nhưng lái xe vẫn cố tình bỏ chạy.
Đến khi bị dừng phương tiện thì lái xe lại tìm mọi cách để gây cản trở lực lượng chức năng.
Kết quả kiểm tra, người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe và có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Lái xe này đã bị xử phạt hành chính 44 triệu đồng. Đây là mức xử phạt cao nhất trong cả nước tính đến thời điểm hiện tại.
Thứ nhất là do người vi phạm về.
Sử dụng nồng độ cồn trong hơi thở vượt quá quy định thì là thường là không điều chỉnh được cái hành vi của mình.
Rồi thường là không hợp tác trong quá trình tiến hành làm việc.
Có trường hợp là chống đối, không hợp tác, đóng cửa xe rồi bỏ đi.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng phối hợp với các lực lượng của công an huyện Trấn Yên.
Tiến hành xử lý cương quyết đối với các trường hợp chống đối, không hợp tác.
Và cũng đồng thời tiến hành công tác tuyên truyền nhắc nhở đối với người tham gia giao thông.
Cái này Đảng đã phải làm lâu rồi.
Trước thì càng làm sớm có cái luật mà mới 2000 bắt đầu thực hiện từ đầu năm nay này.
Nó giảm tai nạn giao thông.
Mà cái mang lại lợi ích cho nhiều người.
Không những bản thân chú, những người lái xe mà cả những người không lái xe nữa.
Biết đâu xảy ra tai nạn ảnh hưởng đến cho trú ẩn.
Ủng hộ, rất nhất trí với quan điểm này.
Theo thống kê.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đã phát hiện và xử lý 173 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Với tổng số tiền xử phạt là 755 triệu đồng.
Trong đó xử phạt hành chính một trường hợp vi phạm lỗi không chấp hành hiệu lệnh.
Của người kiểm soát giao thông với mức phạt 4 triệu đồng.
Cố ý gây thương tích trong tình trạng có hơi men dẫn đến chết người.
Hồ Công Lý trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại khởi tố bắt tạm giam.
Mâu thuẫn xuất phát từ việc ông Phạm Quốc Việt dọa đánh bố của Lý từ trước đó.
Sẵn hơi men trong người, chiều ngày 15 tháng 1, Lý tìm ông Việt.
Lúc này đang uống rượu tại nhà ông Tạ Văn Dẫn, dùng tay đấm vào mặt.
Khiến ông Việt ngã ngửa về phía sau va đầu vào cột bê tông.
Bị can ngăn, Lý bỏ về.
Năm phút sau quay lại, Lý bị ông Dẫn và ông Việt đẩy ngã vào vách.
Lý đã lấy xong đang để trên vách đánh vào đầu ông Dẫn, gây ra thương tích.
Ông Việt sau đó về nhà nằm nghỉ.
Đến 23 giờ cùng ngày, gia đình phát hiện ông đã tử vong do chấn thương sọ não.
Ép người khác uống rượu bia là một thói quen khó bỏ của nhiều người Việt Nam.
Đặc biệt là vào những dịp lễ Tết.
Hành vi này không chỉ gây ra nhiều hệ lụy khôn lường mà còn vi phạm pháp luật.
Cũng chỉ vì mời bia bị từ chối mà Nguyễn Minh Luân.
Trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã đâm chết người.
Bị cáo vừa phải nhận bản án 20 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào ngày 4 tháng 8 năm 2019, sau khi đã ăn nhậu.
Luân cùng với anh Nguyễn Khắc Hiệp trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và ba người bạn khác đi hát.
Trong lúc hát, Luân mời mọi người uống bia nhưng anh Hiệp từ chối.
Hai bên lời qua tiếng lại, Luân đập vỡ ly uống bia rồi đâm vào cổ anh Hiệp làm nạn nhân tử vong.
Luân đã từng chấp hành án 4 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Hai lần bị xử phạt vi phạm hành chính về các hành vi trộm cắp tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Trong vụ án này, ngoài bản án 20 năm tù giam về tội giết người.
Nguyễn Minh Luân còn phải bồi thường cho gia đình bị hại 290 triệu đồng.
Tại Cà Mau, Công an huyện Thới Bình vừa khám phá thành công vụ cướp tài sản trên tuyến đường Xuyên Á.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo đối với người dân, đặc biệt là các tài xế xe ôm.
Cần phải hết sức cẩn trọng khi lưu thông trên các tuyến đường vắng vẻ.
Nhất là trong thời điểm Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Theo lời trình bày của chị Phạm Cẩm Nhung, khoảng 21 h ngày 6 tháng 1.
Chị có chở một thanh niên đi từ thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Đến tuyến đường Xuyên Á thuộc địa bàn huyện Thới Bình.
Tuy nhiên, sau khi vào đường Xuyên Á không được bao xa.
Đối tượng đã giả vờ kêu dừng xe và dùng vũ lực cướp lấy chiếc xe máy của chị.
Lúc đó là tôi biết nó cướp xe rồi nó hiện xe chạy đi.
Thì tôi nhào tôi chụp theo, tôi chụp theo dính cái cản.
Thì nó lôi tôi khúc.
Qua lời mô tả của bị hại.
Lực lượng công an huyện Thới Bình đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng thời phối hợp cùng công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tiến hành sàng lọc các đối tượng nghi vấn.
Qua đó đã phát hiện và bắt giữ được Nguyễn Văn Hải.
Tạm trú thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Là đối tượng gây án, cùng một túi ni lông có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy đá.
Nguyễn Văn Hải khai nhận sau khi cướp được xe.
Hải đã mang xe đến địa bàn tỉnh Bạc Liêu bán để lấy tiền tiêu xài.
Trong quá trình lần trốn.
Hải tiếp tục thực hiện thêm một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đối tượng còn liên quan đến một vụ trộm và một vụ lừa đảo khác.
Nên khuyến cáo bà con là trên tuyến đường đi thì nên tìm hiểu.
Nếu có những nghi vấn thì nên là liên hệ người thân.
Hoặc là chính quyền địa phương để hỗ trợ.
Tránh đối tượng lợi dụng cái sự vắng nơi vắng vẻ để.
Là thực hiện hành vi ra tay cướp tài sản.
Nhất là những cái người mà làm nghề chạy xe ôm.
Cũng như là những người mà phụ nữ là đi trên các tuyến đường.
Vụ việc trên lại một lần nữa cảnh báo đối với người dân.
Nhất là các tài xế xe ôm và phụ nữ.
Nên hết sức cẩn trọng khi lưu thông vào đêm khuya.
Trên các tuyến đường vắng vẻ ít người qua lại.
Việc truy bắt được đối tượng cướp tài sản.
Đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Mang lại sự bình yên trên tuyến đường xuyên Á.
Trong những ngày Tết đến xuân về.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tống Duy.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Nội.
Xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội về tội.
Gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 4 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Lý Sơn Đông.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 4.
Đường Kim Quan, phường Việt Hưng.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 1 cm trước cánh mũi trái.
Còn về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hán Mạnh Vũ.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại khu 6 xã Văn Lương.
huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất